Từ đầu tháng 5 năm 2015 đến đầu tháng 6 năm 2015, trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xe máy gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước tình hình trên, Công an huyện Bảo Thắng đã xác lập chuyên án đấu tranh làm rõ đường dây trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trên địa bàn xã Phú Nhuận, khu công nghiệp thị trấn Tằng Loỏng thường xảy ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Trước tình hình trên, nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, Công an huyện Bảo Thắng đã xác lập chuyên án.
Ngày 10 tháng 6 năm 2015, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng gây ra các vụ trộm xe máy khi chúng đang chuẩn bị bỏ trốn. Với sự nỗ lực cố gắng.
Của cán bộ trinh sát, sự phối hợp giữa công an xã, đồn công an Tằng Nỏng và đội cảnh sát hình sự công an huyện Bảo Thắng đã nhanh chóng phát hiện đầu mối, bắt được hai đối tượng và đấu tranh khai thác.
Hai đối tượng này đã thừa nhận trộm cắp hàng chục vụ.
Các đối tượng trong vụ án này là Nguyễn Văn Ánh, trú tại thôn Phú Hải 2 và Lương Văn Vinh, trú tại thôn Nhuần 4, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã trộm cắp 11 chiếc xe máy, chủ yếu là tại khu công nghiệp Tằng Loỏng và xã Phú Nhuận.
Thời gian gây án thường vào ban ngày.
Lợi dụng sơ hở thiếu cảnh giác của bảo vệ các nhà máy, xí nghiệp, đối tượng đã lẻn vào khu vực để xe của cán bộ, công nhân viên, phá khóa sau đó lấy trộm.
Một số vụ khác, khi chủ phương tiện chủ quan để xe nơi vắng không có người trông giữ đã trở thành nạn nhân của bọn chúng. Xe thì em làm thì sáng em dừng xe đây cả ngày, thì lán ở đây thì hôm nay em lại không dắt vào trong.
Lán này, không để ở trong này, thế là cho vào đây thì em làm ở đây. Thế là lúc 3 giờ em nghỉ thì vẫn còn xe, xong lại lúc đấy nghỉ xong đã đi làm tiếp thì lúc 5 giờ nghỉ thì lên thì không thấy xe nữa.
Số tài sản trộm cắp được, các đối tượng mang đến bán cho Vũ Văn Nhật, Vũ Mạnh Công và Đoàn Văn Hiệp đều trú tại thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Sau một thời gian bỏ trốn khỏi nơi cư trú, ba đối tượng đã đến cơ quan điều tra công an huyện Bảo Thắng đầu thú và khai nhận.
Tuy biết những chiếc xe máy do Ánh và Vinh bán là do phạm tội mà có, nhưng vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn mua và tiêu thụ.
Tôi là Đoàn Văn Hiệp, cư trú ở tổ dân phố số 1, thị trấn Phố Lu.
Tôi biết hai đối tượng trộm cắp xe máy nhưng tôi vẫn mua của hai đối tượng để tiêu thụ để kiếm lời.
Qua vụ việc này, cho thấy nguyên nhân chủ quan, mất cảnh giác của bảo vệ các cơ quan, nhà máy, xí nghiệp và của các chủ phương tiện.
Vô hình chung đã tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Để công tác phòng ngừa ngăn chặn, phát hiện các đối tượng trộm cắp đạt hiệu quả.
Trước hết, mỗi người dân phải chủ động bảo vệ tài sản của mình, đồng thời nhắc nhở người khác cùng nâng cao ý thức cảnh giác để làm giảm đến mức thấp nhất các vụ việc tương tự xảy ra.